Cũng trong ngày 5 tháng 4, phát biểu tại lễ trình quốc thư của đại sứ các nước được tổ chức tại Điện Kremlin.
Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố Nga sẵn sàng hợp tác mang tính xây dựng với tất cả các nước không có ngoại lệ.
Sẽ không tự cô lập mình với bất kỳ ai.
Buổi lễ có sự tham gia của 17 đại sứ, bao gồm các đại sứ từ Mỹ, Đan Mạch, Na Uy, Syri, Oman và các nước khác.
Tổng thống Vladimir Putin hy vọng các đối tác sẽ đáp ứng những nguyên tắc về công bằng.
Và mang lại lợi ích cho nhau trong quan hệ song phương.
Nga sẵn sàng hợp tác mang tính xây dựng với tất cả các nước, không có ngoại lệ.
Chúng tôi sẽ không tự cô lập mình với bất kỳ ai. Chúng tôi không có định kiến trước và ý định thù địch hơn với bất kỳ ai.
Và chúng tôi mong các đối tác của mình tuân thủ các nguyên tắc bình đẳng và cân nhắc lợi ích lẫn nhau trong quan hệ với chúng tôi.
Theo Tổng thống Nga, cách tiếp cận nêu trên đã được trình bày trong khái niệm chính sách đối ngoại sửa đổi của Nga.
Tổng thống Putin cũng nhấn mạnh.
Rằng văn bản này phản ánh lợi ích quốc gia của Nga trong một thế giới phức tạp và thay đổi nhanh chóng.
Cũng trong ngày 5 tháng 4, Tổng thống Nga Vladimir Putin nhận định rằng quan hệ Nga-Mỹ đang khủng hoảng sâu sắc.
Tổng thống Putin chỉ ra rằng cuộc khủng hoảng này xuất phát từ những cách tiếp cận khác nhau về cơ bản đối với việc hình thành trật tự thế giới đương đại.
Hôm nay tôi không thể nói rằng việc Mỹ sử dụng các công cụ chính sách đối ngoại như các cuộc cách mạng màu.
Và ủng hộ cuộc đảo chính ở Kiev năm 2019.
Cuối cùng đã dẫn đến cuộc khủng hoảng Ukraine hiện nay và góp phần thêm vào sự xuống cấp của quan hệ Nga-Mỹ.
Tuy nhiên, ông Putin khẳng định Nga luôn ủng hộ các mối quan hệ với Mỹ dựa trên các nguyên tắc bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau.
Và đây là nguyên tắc định hướng cho tương lai của quan hệ hai nước.